Bão số 6 không còn, tuy nhiên dưới tác động của nhiễu động trong đời gió đông.
Nên đêm qua, ở khu vực miền Trung, các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Vẫn còn có mưa nhưng cường độ đã giảm, hầu hết chỉ còn mưa vừa, cục bộ có nơi mưa to.
Dự báo trong ngày hôm nay, nhiễu động gió đông sẽ yếu đi, mưa sẽ tiếp tục giảm hơn trên các khu vực.
Chủ yếu chỉ còn mưa rào và rông rải rác tập trung tại các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Trị cũng như Quảng Bình.
Còn đối với các khu vực khác, nhìn chung là khá ít mưa.
Mưa giảm, nền nhiệt tại các tỉnh miền Trung trong ngày hôm nay được dự báo sẽ tăng hơn so với ngày hôm qua.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh sẽ có mức nhiệt là 28 ba mươi độ.
Còn đối với các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi sẽ có mức nhiệt là 26 cho đến 28 độ.
Trong khi đó, đối với các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, trong ngày hôm nay trời sẽ chuyển nắng trở lại.
Nên nhiệt độ tại đây sẽ tăng nhanh lên mức là 29 31 độ. Thời tiết thuận lợi cho việc khắc phục hậu quả sau mưa bão của người dân.
Bão số 6 tan đi, khu vực Tây Nguyên cũng như Nam Bộ trong ngày hôm nay sẽ không chịu.
Sự chi phối của hình thế thời tiết đặc biệt nào nên mưa cũng giảm nhanh.
Dự báo trong ngày hôm nay trên cả hai khu vực sẽ có nắng trở lại, thời tiết khô giáo.
Cùng mức nhiệt độ trưa chiều sẽ tăng lên và giao động ở mức là 26 hai mươi chín độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và 30 ba mươi ba độ đối với các tỉnh thành thuộc Nam Bộ.
Quay trở ra với các tỉnh miền Bắc, dự báo trong ngày hôm nay khu vực Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng.
Của rìa phía tây nam khối không khí lạnh có cường độ suy yếu.
Độ ẩm không khí trên khu vực Bắc Bộ có xu hướng tăng dần, nhưng phổ biến trên toàn vùng vẫn là ít mưa.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Sẽ giao động trong khoảng hai mươi 26 cho đến 28 độ.
Trong khi đó ở phía Tây nhiệt độ có nhỉnh hơn là từ 28 cho đến 30 độ.
Sang đến ngày mai, các tỉnh miền Bắc sẽ chịu ảnh hưởng của một đợt gió mùa đông bắc mới tràn xuống.
Thời tiết sẽ có chuyển biến với sự xuất hiện của những cơn mưa, nhất là khu vực Nam Đồng Bằng.
Cũng như là khu vực ven biển.
Điều này sẽ giúp cho tình trạng hanh khô kéo dài trong cả tuần qua ở các tỉnh miền Bắc được cải thiện đáng kể.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Trong ngày hôm nay tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2,50 m đến 3,50 m và khiến cho biển động.
Với khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió yếu hơn.
Hầu hết chỉ duy trì với cường độ trung bình cấp 4, cấp 5, nhưng mưa rông vẫn xuất hiện rải rác khiến tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km.
Kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại